Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Liên bang Nga, chiều qua theo giờ Liên bang Nga.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã tới thăm Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga.
Tại lễ đón, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Liên bang Nga Ngô Đức Mạnh đã báo cáo với đồng chí Tổng Bí thư và đoàn.
Về những kết quả đạt được của đại sứ quán trong thời gian gần đây, góp phần giúp lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các địa phương triển khai tốt mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga.
Bên cạnh đó, đại sứ quán cũng đã có nhiều biện pháp giúp bà con cộng đồng giải quyết khó khăn vướng mắc.
Làm ăn sinh sống, hội nhập tốt hơn vào đời sống nước sở tại.
Đồng thời, đồng chí đại sứ cũng báo cáo về kế hoạch hoạt động của Đại sứ quán trong năm 2018 và những năm tiếp theo.
Đặc biệt là năm chéo 2019, năm Nga tại Việt Nam và năm Việt Nam tại Nga.
Trò chuyện thân mật với cán bộ.
Nhân viên đại sứ quán và đại diện cộng đồng người Việt Nam tại Liên bang Nga.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định ý nghĩa đặc biệt của chuyến thăm.
Bày tỏ tin tưởng chuyến thăm lần này sẽ góp phần thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Giữa hai nước đi vào chiều sâu, thực chất và hiệu quả trên tất cả các lĩnh vực.
Tổng Bí thư cũng chia sẻ cảm nhận rằng các nhà lãnh đạo Nga đều thể hiện hết sức coi trọng.
Và mong muốn tăng cường hơn nữa quan hệ mọi mặt với Việt Nam.
Lãnh đạo hai nước xác định trong bối cảnh thế giới, khu vực có nhiều diễn biến phức tạp.
Thì hai nước càng cần củng cố hơn nữa sự gắn bó chiến lược làm nền tảng vững chắc.
Thúc đẩy toàn diện, nâng cao hiệu quả hợp tác trên tất cả các lĩnh vực.
Vì lợi ích lâu dài của nhân dân hai nước.
Ghi nhận những đóng góp to lớn của cộng đồng người Việt tại Liên bang Nga.
Tổng Bí thư bày tỏ mong muốn mỗi cán bộ nhân viên đại sứ quán và người dân Việt Nam.
Sẽ tiếp tục tham gia nhiều hơn nữa, tích cực hơn nữa vào công cuộc kiến thiết đất nước.
Và cho sự hợp tác hữu nghị, rộng mở, có lợi giữa Việt Nam và Liên bang Nga.
Làm cầu nối quan trọng giữ gìn và truyền tiếp những giá trị tốt đẹp.
Của mối quan hệ hữu nghị, hợp tác Việt Nam Liên bang Nga.